Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thực hiện phương án huy động phương tiện dự phòng ứng phó với cấp độ dịch bệnh của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải công nghệ Mai Linh Hà Nội đã chủ động thành lập biệt đội taxi gồm 102 xe riêng biệt chuyên chở F0.
Sẵn sàng tham gia thực hiện nhiệm vụ vận chuyển khi có yêu cầu của thành phố.
Hiện tại, một số phương tiện taxi của biệt đội taxi Mai Linh chở F đã và đang trực tiếp phối hợp cùng Sở Y tế Hà Nội.
Và trung tâm cấp cứu 115 để vận chuyển trang thiết bị y tế, mẫu sinh phẩm, đưa công dân đi cách ly và hết thời gian cách ly.
Bệnh nhân nhiễm covid mười chín tức là F, không triệu chứng, triệu chứng nhẹ và mức độ trung bình trên địa bàn các quận huyện của thành phố.
Số lượng xe Mai Linh chở F còn lại luôn sẵn sàng khi có lệnh triệu tập từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đây là đội ngũ lái xe được đào tạo bài bản kỹ năng về sơ cấp cứu, vận chuyển bệnh nhân nhiễm covid mười chín từ trung tâm cấp cứu 115.
Trên mỗi phương tiện, các lái xe đều trang bị đầy đủ quần áo bảo hộ, khẩu trang y tế, thiết bị y tế đi kèm.
Oxy y tế, thiết bị y tế di động để hỗ trợ bệnh nhân, lắp vách ngăn cách giữa khoang lái xe và khoang chở bệnh nhân.
Đối với phương tiện, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, các lái xe đều tiến hành phun khử khuẩn phương tiện trước và sau mỗi hành trình.
Đồng thời tuân thủ các hướng dẫn chuyên môn phòng dịch của lực lượng chức năng.
Ông Nguyễn Công Hùng, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Mai Linh, Giám đốc Mai Linh Hà Nội cho biết.
Sau khi thành phố Hà Nội đưa ra chủ trương huy động các phương tiện dự phòng để ứng phó thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
Từ tháng 8 năm 2021, Mai Linh Hà Nội đã chủ động lên kế hoạch thành lập đội xe riêng biệt chuyên phục vụ cho việc vận chuyển các bệnh nhân F0.
Tất cả các phương án đều được chúng tôi chuẩn bị kỹ lưỡng.
Vì mục đích nhân văn trong tình huống khẩn cấp, với trách nhiệm tiên phong của doanh nghiệp, làm gì tốt nhất cho đất nước và cho thành phố thì Mai Linh luôn sẵn sàng, ông Hùng nhấn mạnh.
Trước đó, trong thời gian Hà Nội thực hiện chỉ thị số 16 về giãn cách xã hội, được sự chấp thuận của Sở Giao thông Vận tải.
Xe taxi Mai Linh tại Hà Nội đã phát huy được hết hiệu quả trong quá trình vận chuyển người dân đến các cơ sở y tế trong các trường hợp khẩn cấp.
Như bệnh nhân bị chấn thương nặng cần đến bệnh viện, trung tâm y tế, bệnh nhân nhi, sản phụ, bệnh nhân lớn tuổi xuất viện mà không thể đi lại bằng phương tiện mô tô, xe máy.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 với các biến thể mới, chúng ta không được phép chủ quan để tránh những kịch bản xấu có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và quốc tế sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
kính chào và hẹn gặp lại